Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án bắt hai đối tượng.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 15 bánh heroin.
Hai đối tượng là Phạm Văn Tiến, chú xã Nghi Trường, huyện Nghi Lộc và Đinh Bạt Long.
Chú xã Thanh Phong, huyện Thanh Trường.
Đây là mắt xích quan trọng trong đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài.
Thông qua đường tiểu ngạch, thẩm lậu vào địa bàn huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Qua huyện Diễn Châu rồi đi ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Thủ đoạn của các đối tượng hết sức tinh vi, xảo quyệt khi ngụy trang dưới vỏ bọc lái xe gia đình.
Để vận chuyển ma túy và thường xuyên thay đổi phương tiện, tuyến đường di chuyển.
Phương thức liên lạc nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Sau một thời gian điều tra, đến khoảng 21 h 5 phút ngày 26 tháng 2.
Tại khu vực đường rẽ lên cao tốc Bắc Nam, đoạn Diễn Châu Nghi Sơn.
Công an huyện Diễn Châu phối hợp với đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4.
Phòng 6, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, bắt quả tang Tiến và Long.
Đang vận chuyển trái phép 15 bánh heroin.
Tổ công tác số 2 Bộ Công an phối hợp với các lực lượng của Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã tổ chức kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn và ma túy.
Phát hiện bắt giữ đối tượng vận chuyển trái phép gần 2 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 2 tại km 657 300 trên đường Lý Thánh Tông thuộc xã Lộc Ninh.
Thành phố Đồng Hới, lực lượng công an đã đón dừng phương tiện xe mô tô do một nam thanh niên điều khiển để kiểm tra.
Nam thanh niên đã điều khiển xe mô tô bỏ chạy và bị tổ công tác truy đuổi bắt giữ.
Đối tượng khai nhận tên Trần Văn Lợi, chú thị xã Ba Đồn, kiểm tra phát hiện 1.980 viên ma túy tổng hợp.
Loại hồng phiến. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã tạm giữ đối tượng.
Trần Văn Lợi để tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an huyện Tân Phú vừa triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng.
Bắt giữ nhiều đối tượng. Số tiền giao dịch cá cược của đường dây đánh bạc này ước tính lên đến 1,5 tỷ đồng.
Trước đó, thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao chủ trì, phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Và công an huyện Tân Phú cùng các đơn vị nghiệp vụ triển khai 4 tổ công tác tiến hành bắt giữ các đối tượng.
Gồm Nguyễn Quốc Nam, Nguyễn Tấn Đạt, Đỗ Văn Nhân, Thái Văn Đại Việt, Nguyễn Thanh Tuấn.
Tất cả cùng trú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, cùng nhiều tăng vật, phương tiện được các đối tượng sử dụng vào việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tài khoản trên mạng xong rồi em nạp vào đó, mới đầu là chỉ có 10 triệu thôi, tại chưa có tin.
Sau đó cái em mới nạp 100 triệu, lấy một tài khoản 100 ngàn.
Em cắt nhỏ ra để em giao cho những khách, những anh em mà uy tín để chơi.
Quá trình điều tra, công an tỉnh Đồng Nai xác định thông qua mạng internet.
Nguyễn Quốc Nam tổ chức cho các con bạc ở huyện Tân Phú và một số địa phương khác cá cược bóng đá thắng thua bằng tiền qua website.
Nam mua tài khoản tổng, tài khoản master có 150.000.
Điểm, mỗi điểm tương ứng với 12.000 đồng.
Sau đó chia thành nhiều tài khoản quản lý agent.
Từ tài khoản quản lý có thể chia thành nhiều tài khoản trang, member để giao cho con bạc đăng nhập tham gia cá cược trực tiếp.
Mỗi điểm tương ứng với số tiền từ 15 đến 25 nghìn đồng.
Sau mỗi tuần, các đối tượng thanh toán kết quả thắng thua với nhau bằng hình thức chuyển khoản qua ngân hàng hoặc tiền mặt.
Với thủ đoạn các đối tượng này là đã sử dụng các trang.
Cá cược bóng đá trực tuyến của nước ngoài.
Đối tượng cầm đầu là xác định là Nguyễn Quốc Nam.
Đã cấu kết với nhiều đối tượng trên địa bàn thực hiện hành vi cá cược, cá độ, bóng đá trực tuyến.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc trực tuyến trên các trang.
Chỉ tính riêng từ ngày 1 tháng 1 năm 2024 đến ngày 7 tháng 1 năm 2024, các đối tượng đã giao dịch hơn 82.466 điểm.
Tương ứng với số tiền khoảng 1,5 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam các đối tượng trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vụ án đang được các đơn vị liên quan phối hợp mở rộng điều tra.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt bị can.
Để tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Thị Hòa, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Phúc.
Trú tại thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Trước đó vào hồi 6 h 30 phút ngày 21 tháng 11 năm 2023, lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện.
Lập biên bản vụ việc nghi có dấu hiệu khai thác chế biến khoáng sản làm vật liệu xây dựng trái pháp luật.
Xảy ra tại tổ 7 thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Kết quả điều tra xác định năm 2023, Nguyễn Thị Hòa với vai trò là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Phúc.
Đã lợi dụng chủ trương của Ủy ban nhân dân tỉnh về việc chấp thuận các điểm khai thác khoáng sản.
Làm vật liệu xây dựng thông thường phục vụ chương trình nông thôn mới nằm trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Để khai thác đá, bán ra ngoài thị trường với số lượng lớn, thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Đối với Lê Anh Duy, chú tổ 47 phường An Hải Đông, quận Sơn Trà về hành vi chiếm giữ trái phép tài sản.
Theo đó, vào ngày 31 tháng 12 năm 2021, chị Hà có nhờ Lê Anh Duy xem bói trên mạng và thỏa thuận số tiền 300.000 đồng.
Tuy nhiên, trong quá trình chuyển khoản, chị Hà đã chuyển nhầm cho Duy 3 triệu đồng.
Khi biết đã chuyển nhầm, chị Hà đã tìm cách liên lạc đề nghị Duy trả tiền nhưng Duy đã không trả lại.
Vào ngày 29 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà thông báo số 187 về việc đề nghị trả lại tiền.
Chuyển nhầm cho chị Hà nhưng Duy không đồng ý chuyển trả. Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Quá trình điều tra truy xét, công an huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa đã phát hiện và bắt giữ được nhóm nghi can.
Gây ra vụ cướp tài sản xảy ra vào chiều tối ngày 26 tháng 2 vừa qua.
Tại xã Cam Thành Bắc.
Nhóm nghi can gây án gồm ba đối tượng Dương Quốc Vượng trú tại thành phố Cam Ranh.
Kiều Minh Huy, chú xã Vĩnh Ngọc và Giáp Nguyễn Hoàng Huy, chú thành phố Nha Trang.
Trước đó ba đối tượng này đã rủ nhau trộm cắp tài sản.
Vào khoảng hơn 16 giờ, phát hiện một chiếc xe máy cắm sẵn chìa khóa và một điện thoại trên yên xe.
Cả nhóm định trộm cắp thì ông Nguyễn Văn Phô là chủ rẫy đi làm về.
Lợi dụng sơ hở, đối tượng Hoàng đã định lấy chiếc điện thoại và bỏ chạy thì bị ông Phô chặn lại.
Các đối tượng đã tấn công nạn nhân rồi lấy xe máy và điện thoại của nạn nhân tẩu thoát.
Qua truy xét vào tối ngày 27 tháng 2, công an huyện Cam Lâm phối hợp với một số đơn vị của công an thành phố Nha Trang bắt giữ được các đối tượng.
Tại tỉnh Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bình Minh vừa bắt được đối tượng truy nã Trần Kim Tử Long.
chú xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh.
Có liên quan trong vụ dùng súng gây rối trật tự công cộng xảy ra tại phường Thành Phước, thị xã Bình Minh vào ngày 21 tháng 5 năm 2000.
Vào chiều tối ngày 21 tháng 5 năm 2023, Công an thị xã Bình Minh nhận được tin báo có vụ nổ súng bắn người xảy ra ở khóm 3 phường Thành Phước, thị xã Bình Minh.
Hậu quả làm một người bị thương.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan công an đã mời những người trong vụ nổ súng lên cơ quan làm việc.
Riêng Long đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Lực lượng công an đã thu giữ được một khẩu súng giả, đầu đạn.
Cây dao tự chế, 4 xe mô tô cùng một số tăng vật.
Sau khi gây án, Long đã lẩn trốn đến nhiều tỉnh thành và bị cơ quan điều tra ra quyết định truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 28 tháng 2 năm 2024, Công an thị xã Bình Minh đã phát hiện Long đang lẩn trốn tại ấp 1A xã An Thạnh, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Phối hợp cùng công an huyện Bến Lức tiến hành bắt giữ đối tượng và di lý về công an thị xã Bình Minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Bản tin sẽ tiếp tục với những thông tin về truy nã.
Các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh
Sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã số 14 ngày 29 tháng 4 năm 2011 đối với đối tượng Trương Duy Sơn, sinh năm 1956, hộ khẩu thường trú tại Z7, phường Bách Khoa, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về tội mua dâm người chưa thành niên.
Còn về tội môi giới mại dâm, Công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã số 06 ngày 31 tháng 10 năm 2022 đối với đối tượng Bùi Quốc Huân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Gia, xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Liên quan đến tội đánh bạc, Công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 5 tháng 5 năm.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Tĩnh, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn An Mỹ, xã An Dục, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình. Và đối tượng Nguyễn Trường Sơn, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Đại An, xã Tự Tân, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình, cũng phải nhận quyết định truy nã số 05 ngày 29 tháng 11 năm 2021 của Phòng Cảnh sát thi hành án.

Tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.